Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, sáng nay hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng chủ trì và phát biểu tại hội nghị.
Đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước, thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc đầu tiên.
Buổi sáng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chương trình Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Sau đó, Trung ương về tổ nghiên cứu tài liệu.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về đề án tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.